Từ 28 đến 30 độ. Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay còn có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Sang đến ngày mai gió đông bắc sẽ giảm dần còn mức cấp 5 và sóng biển giảm xuống còn 2,50 m.
Trong khi đó, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật tới cấp 8.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m khiến cho biển động mạnh.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc nhưng cường độ không quá mạnh, ở mức từ cấp 4 đến cấp 5.
Trời không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.